Ngày 22 tháng 6, Thành ủy Hà Nội tổ chức hội nghị đóng góp ý kiến của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội.
Các nhà khoa học, văn nghệ sĩ, trí thức thủ đô vào dự thảo báo cáo tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết số 15 của Quốc hội khóa 12 về điều chỉnh địa giới hành chính thành phố Hà Nội.
Hầu hết các đại biểu đồng quan điểm cho rằng nghị quyết số 15 là quyết sách đúng đắn, đáp ứng nhu cầu phát triển thực tiễn của thủ đô.
Bên cạnh đó, các nhà khoa học, trí thức thủ đô cũng đóng góp nhiều ý kiến tâm huyết, đúng tầm vào báo cáo tổng kết 10 năm điều chỉnh địa giới hành chính thành phố Hà Nội.
Các đại biểu kiến nghị hoàn thiện đồng bộ về cơ chế chính sách, kiến nghị với Trung ương đẩy mạnh công tác cụ thể hóa các chủ trương, chính sách, cơ chế đặc thù cho thủ đô.